Hiện nay nhu cầu làm đẹp, chăm sóc và cải thiện làn da là nhu cầu không thể thiếu của cả nam và nữ.
Cùng với mức sống của xã hội ngày càng nâng cao, xu thế hòa nhập và giao lưu văn hóa mở rộng.
Thì nhu cầu làm đẹp nói riêng và chăm sóc da thẩm mỹ ngày càng phát triển, chưa hề có dấu hiệu hạ nhiệt.
Vâng, nắm bắt được và đáp ứng được xu hướng của xã hội sẽ góp phần làm cho ngành da liễu ngày càng phát triển và thành công hơn nữa.
Là chủ đề chính trong hội nghị da liễu miền Bắc được tổ chức mới đây tại tỉnh Thái Bình.
Hiện nay ngành da liễu nước ta đang có những bước tiến vượt bậc, không chỉ đạt hiệu quả trong lĩnh vực điều trị các bệnh lý da.
Mà còn cả trong việc chăm sóc thẩm mỹ.
Chỉ tính riêng tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, hàng năm có khoảng từ 23 đến 25 lượt bệnh nhân thăm khám.
Mỗi ngày có từ 50 đến 100 người nước ngoài đến khám và điều trị.
Những con số này là minh chứng rõ nét chất lượng cũng như hiệu quả điều trị của ngành da liễu nước ta ngày càng đi lên.
Khẳng định được vị thế trong khu vực và trên thế giới.
Đây là cái nơi mà các chuyên gia trong và ngoài nước tụ tập về đây.
Truyền đạt lại những cái kiến thức mới nhất, những cái thành tựu khoa học mới nhất trong điều trị các bệnh da và thẩm mỹ da.
Và nơi để trao đổi kinh nghiệm thực tế trên lâm sàng cũng như thực tế trong quá trình hành nghề.
Đây là một cái cơ hội rất tốt để giúp cho các bác sĩ nâng cao cái trình độ chuyên môn.
Tại hội nghị khoa học, hơn 500 chuyên gia đầu ngành da liễu với 22 tham luận.
cùng những ý kiến của các bác sĩ
Đổi giá trị, đã cập nhật những kiến thức chuyên sâu, công nghệ và xu hướng mới nhất.
Để ứng dụng thành công tại cơ sở y tế địa phương, điều trị hiệu quả cho bệnh nhân.
Cũng trong chương trình, triển lãm giới thiệu các thiết bị y tế chuyên ngành da thẩm mỹ.
Và dược phẩm mỹ phẩm dùng trong chăm sóc, điều trị bệnh về da đã thu hút nhiều đại biểu tham quan.